Hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn, hôm nay Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Quảng Bình đã tổ chức lễ ra quân làm vệ sinh môi trường tại các bãi biển sau bão lũ.
Chương trình thu hút được sự tham gia của đông đảo đoàn viên thanh niên tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Chương trình đã thu hút gần 500 đoàn viên, thanh niên đến từ các cơ quan đơn vị, lực lượng vũ trang trên địa bàn thành phố Đồng Hới.
Và gần 20 tấn rác thải đã được thu gom, phân loại xử lý, trả lại môi trường xanh sạch đẹp cho các bãi biển.
Được biết, sau những đợt bão, mưa lớn liên tiếp, lượng rác thải giặt vào bãi biển Nhật Lệ và Bảo Ninh của thành phố Đồng Hới ngày càng nhiều.
Gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt và các hoạt động dịch vụ, du lịch trên địa bàn.
Trước tình trạng đó, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Quảng Bình đã triển khai chiến dịch làm sạch môi trường ở những nơi tập trung các hoạt động du lịch.